Đôi khi vì chủ quan mà rơi vào tình trạng ngủ tạm thời sau vô lăng, còn gọi là giấc ngủ trắng. Đó là khi cơ thể đã mệt mỏi, cần được nghỉ ngơi để nạp năng lượng, tài xế vẫn điều khiển vô lăng nhưng rơi vào trạng thái ngủ, dù mắt vẫn mở, sau đó có thể thiếp đi bất cứ lúc nào.
Không ít tài xế biết bản thân buồn ngủ, thế nhưng lại chủ quan cho rằng có thể xua nguy cơ ngủ gật bằng cách mở cửa sổ xe hoặc bật to nhạc trong xe.
Tuy nhiên, thực tế là cả hai trường hợp đều có thể khiến lái xe ngủ gật bất cứ lúc nào, đặt bản thân và những người đi cùng trên xe vào vòng nguy hiểm.
Tài xế có xu hướng buồn ngủ khi lái xe đường dài ở những đoạn đường thẳng và vắng, thường là đường cao tốc quốc lộ, hoặc lái xe vào các khoảng thời gian nhịp sinh học của cơ thể đòi nghỉ ngơi, từ 10 giờ tối đến 5 giờ sáng hoặc từ 13 giờ đến 15 giờ chiều, đặc biệt là sau bữa cơm trưa.
Tài xế cũng dễ buồn ngủ nếu lái xe sau một đêm ngủ ít hơn bình thường, làm việc quá sức như tan ca đêm, hoặc sau khi uống các loại thuốc có tác dụng phụ gây buồn ngủ, ví dụ như thuốc cảm.
Còn một nguyên nhân nữa ít người chú ý đến.
Thế nhưng cũng khiến tài xế buồn ngủ, đó là tình trạng thiếu oxy bên trong xe do chế độ gió điều hòa không hợp lý.
Có rất nhiều dấu hiệu cảnh báo nguy cơ ngủ gật mà bạn nên chú ý khi lái xe.
Cảm thấy mệt mỏi, khó chịu, đầu óc mơ màng phân tán.
Khó tập trung, nháy mắt liên tục và mí mắt chịu nặng.
Ngáp không dừng và dụi mắt liên tục, chảy nước mắt, thở nông.
Không thể giữ đầu thẳng như bình thường, không thể nhớ số km của hành trình vừa trải qua, đi quá lối ra hoặc biển báo giao thông.
Cảm thấy mơ màng, đi chệch làn đường.
Lái xe chuệch choạng, tốc độ không ổn định.
Nếu có bất kỳ dấu hiệu nào trên, bạn hãy dừng xe lập tức để đảm bảo an toàn.
Cách xử lý tốt nhất là tấp ngay vào vị trí an toàn là điểm nghỉ, pha ngả ghế nhắm mắt thư giãn.
Hoặc hẹn giờ đồng hồ ngủ một giấc ngắn 10 đến 15 phút để cho cơn buồn ngủ trôi qua.
Tuy nhiên, không nên dừng xe ở lề đường, làn khẩn cấp trên đường cao tốc hoặc những chỗ quá vắng vẻ.
Trạm xăng hay trạm dừng nghỉ trên đường là những chỗ an toàn nhất.
Ô tô tông nhau liên hoàn trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Chiều 5 tháng 5, trên cao tốc Nội Bài Lào Cai xảy ra vụ tai nạn liên hoàn giữa 6 ô tô.
Giao thông hướng từ Lào Cai đi Hà Nội bị ùn tắc cục bộ.
Theo đó, đại diện đội 1, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho hay, lúc 16 h 30 phút cùng ngày.
Tại km 19 + 700 cao tốc Nội Bài Lào Cai, hướng Lào Cai Nội Bài, xảy ra vụ va chạm liên hoàn giữa nhiều ô tô.
Vào thời điểm trên, ô tô tải mang biển kiểm soát 34C 340XX di chuyển trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Bất ngờ đâm vào xe con biển kiểm soát 30G 345XX, sau đó tiếp tục va chạm với xe con biển kiểm soát 88A.
510XX. Sau vụ va chạm, xe tải lật nghiêng chắn ngang toàn bộ lòng đường.
Phát hiện vụ tai nạn, ô tô con mang biển kiểm soát 30E 025XX liền phanh gấp và bị xe con biển kiểm soát 30E 491XX đâm trúng.
Sau đó, một chiếc ô tô tải mang biển kiểm soát 29C 027XX lại đâm tiếp vào ô tô 30E.
Đại diện đội 1 Cục Cảnh sát Giao thông thông tin, vụ tai nạn không làm ai bị thương.
Tuy nhiên, vụ việc khiến giao thông trên cao tốc bị ủn tắc cục bộ.
Sau khi nhận tin báo, đội vận hành số 1 VC phối hợp với đơn vị đã cử cán bộ tới hiện trường phân luồng, bảo vệ hiện trường.
Nguyên nhân vụ tai nạn liên hoàn đang được làm rõ.
Ba thanh niên đi xe máy tử vong sau va chạm với xe khách.
Ngày 5 tháng 5, tin từ Ban An toàn Giao thông tỉnh Ninh Bình xác nhận.
Trên địa bàn vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, khiến ba thanh niên đi xe máy tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 21 h 30 phút ngày 4 tháng 5.
Tại km 13+500, đường tránh quốc lộ 1A, thuộc địa bàn xã Ninh An, huyện Hoa Lư, Ninh Bình.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa xe ô tô khách biển kiểm soát 37F000XX do tài xế Võ Minh Châu, sinh năm 1900.
Ngụ xã Minh Châu, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Chạy tuyến Hà Nội đến Nghệ An với xe máy mang biển kiểm soát 35H1 911XX do anh DVH.
Sinh năm 1997, ngụ xã Khánh Dương, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình điều khiển.
Vào thời gian trên, khi anh Hát điều khiển xe máy chở theo hai người ngồi sau cùng BGT.
Sinh năm 2005, ngụ xã Khánh Cư, huyện Yên Khánh và NTA, sinh năm.
2004, ngụ xã Khánh Dương, huyện Yên Mô, sang đường đã bất ngờ va chạm mạnh với ô tô khách.
Sau vụ va chạm, cả ba người trên xe máy văng xuống đường bất tỉnh.
Xe máy hư hỏng nặng, ô tô khách bị hư hỏng phần đầu.
Hậu quả, vụ tai nạn khiến cho hai thanh niên tử vong tại chỗ là H và T.
Còn A bị thương nặng và tử vong khi đưa tới bệnh viện.
Vào cuộc xác minh vụ việc, cơ quan chức năng xác định tài xế xe ô tô khách không có nồng độ cồn và chất kích thích trong người.
Người điều khiển xe máy đã tử vong, đang chờ kết luận giám định của cơ quan điều tra.
Nguyên nhân sơ bộ do người điều khiển xe máy và xe khách khi đi đến ngã tư không chú ý quan sát nên xảy ra va chạm.
Qua dữ liệu giám sát hành trình, xe ô tô khách không chạy quá tốc độ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đang điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Truy tìm người phụ nữ liên quan vụ tai nạn khiến bé trai 7 tuổi tử vong.
Chiều 5 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang phát thông báo truy tìm người phụ.
Liên quan vụ tai nạn trên đại lộ Võ Nguyên Giáp, đoạn xã Vĩnh Thái, thành phố Nha Trang.
Là một bé trai tên D 7 tuổi, chú tỉnh Phú Yên tử vong.
Hình ảnh camera của bệnh viện ghi lại cho thấy người phụ nữ bỏ trốn có đặc điểm nhận dạng là mập.
Đeo kính cọng đen, mặc quần áo tối màu.
Trước đó, chiều 4 tháng 5, tại đoạn đường trên bé D được mẹ chở bằng xe máy đi về hướng trung tâm thành phố Nha Trang.
Xe của mẹ bé D xảy ra tai nạn với xe máy do một phụ nữ điều khiển lưu thông cùng chiều.
Sau tai nạn, bé D đã được người phụ nữ này cùng mẹ đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa cấp cứu.
Do vết thương quá nặng, đến 0 giờ 30 ngày 5 tháng 5, bé D đã tử vong.
Theo công an thành phố Nha Trang, sau khi đưa nạn nhân đến bệnh viện đa khoa tỉnh Khánh Hòa cấp cứu.
Người phụ nữ trên đã bỏ trốn.
Người dân biết được thông tin về người phụ nữ trên có thể liên hệ trực tiếp với công an thành phố Nha Trang.
Hoặc qua số điện thoại 0777 755 779 hoặc 0815 368 379, Thiếu tá Hảo, điều tra viên.
Bắt 11 thanh thiếu niên dùng tuyếp sắt gắn dao đâm người đi đường, cướp xe máy.
Ngày 5 tháng 5, Công an tp Hà Nội cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận Hoàn Kiếm.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam đối với 11 đối tượng về hành vi cướp tài sản.
Các đối tượng có tuổi đời còn rất trẻ.
Chủ yếu sinh năm 2007 đến 2009, thế nhưng rất manh động, sử dụng hung khí tấn công người đi đường để cướp xe máy.
Theo tài liệu điều tra, đêm ngày 2 tháng 4, nhóm đối tượng trên tụ tập điều khiển 4 xe máy.
Mang theo hai tuyếp sắt gắn dao nhọn, đi qua nhiều tuyến phố trên địa bàn thành phố Hà Nội.
với tốc độ cao, lạng lách đánh võng gây mất an ninh trật tự.
Quá trình đi cùng nhau, khi đến gần khu vực đường Hoàng Quốc Việt.
Các đối tượng đã bản nhau đi cướp tài sản để có tiền.
Khoảng 3 giờ 22 phút ngày 3 tháng 4.
Cả nhóm điều khiển xe tới khu vực phố Trần Quang Khải.
Thì nhìn thấy anh NKD điều khiển xe máy nhãn hiệu Honda Way chở anh NDT.
Ngay lập tức, cả nhóm vượt lên, cầm giáo áp sát.
Ép xe của anh D và anh T vào lề đường trước số 164 Trần Quang Khải.
Các đối tượng xuống xe cầm giáo đâm anh Tê khiến anh Tê bị một vết thương rách.
Và đứt gân hai ngón tay ở bàn tay trái.
Sau khi sử dụng hung khí tấn công, anh T và anh D.
Cả nhóm đã lấy chiếc xe máy bỏ trốn.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Xác định tính chất manh động của các đối tượng.
Công an quận Hoàn Kiếm đã huy động lực lượng.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội khẩn trương điều tra.
Bắt giữ 11 đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Đồng thời thu hồi tăng vật để trao trả cho bị hại.
Hiện công an quận Hoàn Kiếm đang củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định.